Trước thực trạng công trình tổ hợp khách sạn căn hộ Mường Thanh Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Liên tiếp bị phát hiện có nhiều sai phạm kể từ khi được xây dựng vào năm 2009.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có quyết định cưỡng chế và buộc chủ đầu tư công trình tổ hợp khách sạn Mường Thanh.
Và căn hộ cao cấp Sơn Trà phải thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu công ty xây dựng số 1 Điện Biên phải thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả.
Do đã có hành vi xây dựng sai phép công trình tổ hợp khách sạn căn hộ Mường Thanh Sơn Trà.
Tháo rỡ và hoàn trả lại công năng ban đầu đối với phần công trình xây dựng sai trong thời hạn 365 ngày.
Mọi chi phí do doanh nghiệp tự chi trả.
Ubnd tp giao các cơ quan đơn vị liên quan phối hợp tổ chức thực hiện, nếu quá thời hạn quy định tiến hành cưỡng chế.
Trước đó, kể từ khi được xây dựng vào năm 2016, công trình này của tập đoàn Mường Thanh đã liên tục.
Bị phát hiện có nhiều sai phạm khi xây sai phép hơn 100 căn hộ.
Biến phòng lánh nạn thành 8 phòng ở và đưa vào sử dụng, xây vượt diện tích cấp phép từ 313 m2 thành hơn 4.390 m2.